Nhờ có chính sách hỗ trợ nhà ở đối với người có công với cách mạng theo quyết định số 22/2013 ngày 26 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều gia đình đã có nhà ở mới khang trang, thêm động lực vươn lên trong cuộc sống, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đây là ngôi nhà trị giá 150 triệu đồng của thương binh đối tượng bị địch bắt tù đầy, bà Phạm Thị Bay ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Ngôi nhà có diện tích 150 m hai đang được gấp rút hoàn thành để kịp đưa vào sử dụng đúng vào ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7.
Để có ngôi nhà khang trang như hôm nay, bà Bay được nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng, còn lại là gia đình đóng góp. Kia thì nhà tôi thì bị dột nát, cây gỗ là bị sập.
Không có thể là ở được trong mùa mưa này. Thì tôi cũng nhờ chính phủ, nhờ chính sách địa phương, nhờ cán bộ xã giúp đỡ cho tôi để cho tôi cái chính sách này thì tôi rất vui mừng. Thì chúng tôi sẽ quyết liệt cùng với lãnh đạo đảng ủy, cùng với huyện là sẽ đôn đốc và sẽ triển khai sớm trước ngày 27 tháng 7 để bàn giao cho các hộ này. Năm nay, tỉnh Phú Yên có 3.255 hộ được hỗ trợ hơn 93 tỷ đồng xây nhà mới, theo quyết định số 22 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.

đã có bảy trăm bốn mươi sáu hộ được nhận hỗ trợ và ba trăm năm mươi hai hộ đang triển khai thực hiện
Từng bước vươn lên phát triển kinh tế. Tuy nhiên, việc hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng chủ yếu vẫn dựa vào ngân sách nhà nước, kinh phí còn hạn chế.
Vì vậy, rất cần sự quan tâm, chia sẻ của các tổ chức, cá nhân và cộng đồng xã hội để ngày càng có nhiều gia đình chính sách khó khăn có nhà ở ổn định.